Đây là có một cái trường hợp rất là đặc biệt.
Bệnh nhân chậm phát triển tâm thần từ nhỏ.
Phải chăm sóc rất là cực.
Thế thì buổi tối là không lúc nào là bệnh nhân nằm lên giường ạ.
Mà bệnh nhân cứ.
Bệnh nhân không bao giờ chịu ra ngoài.
Tự nhiên chui xuống gầm giường thế này.
Mặc dù là nhân viên y tế.
Chăm sóc cực kỳ kỹ.
Và lúc nào cũng chăm lo cho ăn uống.
Những bệnh nhân.
Kể cả ăn uống bệnh nhân cũng rất là sợ.
Bệnh nhân bị ám ảnh.
Với ánh sáng bên ngoài.
Bệnh nhân cứ nằm xuống dưới giường.
Dậy đi bác cho sữa nào con.
Ra đây bóc cho sữa uống nhanh lên.
Con đi ra ngoài đi.
Con lên giường nằm đi rồi bác cho sữa.
Bác cho sữa nhá.
ừ đi ra đây đi ra đây
đi ra đây bác cho sữa
Đây bác cho sữa này nhanh lên.
đi ra đây bác cho sữa nhanh lên
đi ra đây bác lấy sữa cho được uống
Đi ra đây bác lấy sữa cho Đức uống này.
Lên giường nằm nào, lên giường nào. Lên đây.
Bác để sữa đây cho con tự uống nhá.
Rồi bác ra ngoài là con phải uống hết hộp sữa cô nhá.
Tí nữa bác quay lại là bác kiểm tra là con phải uống hết nhá.
Vậy bác ra ngoài cho con tự uống nhá.
Sữa của con này.
Cắm ống hút cho rồi.
Tôi vẫn uống đi.
Nhanh lên. Đấy.
Bây giờ bệnh nhân là uống sữa hay ăn uống.
thì là bệnh nhân cứ phải uống trong đấy
Bệnh nhân không chịu ra.
Và nếu mình cầm đút uống, bệnh nhân cũng không uống.
Rồi, Đức uống hết chưa bác xem nào.
Ui giỏi quá, uống cái hết hộp sữa luôn đấy.
Nhưng mà lại không chịu nằm đấy.
Khu điều trị C2 này này.
Thành lập từ ngày 14 tháng 9.
Và có nhiệm vụ là điều trị các cái bệnh nhân mà.
Tâm thần mắc Covid.
Ở từ các.
Cái khoa trong bệnh viện chuyển đến.
Cũng như là.
Ở các nơi khác chuyển đến.
Thì hiện tại thì.
Khoa đã tiếp nhận là.

Trong đó thì hiện tại là đã khỏi bệnh.
Và chuyển về các khoa là được 46 bệnh.
Ở đây thì đa phần các bệnh nhân.
Đều có triệu chứng lâm sàng là chỉ là.
Ở cái thể là bệnh nhân tâm thần mắc Covid.
Không triệu chứng.
Hoặc triệu chứng nhẹ.
Thì là cái khoa mình.
Chuyên điều trị cái tầng 1, tầng 2.
đa phần là
Thì bệnh nhân cái triệu chứng.
Về Covid thì nó nhẹ.
Nhưng mà bệnh nhân lại về là bệnh nhân tâm thần.
Nằm lâu năm.
Thế nên là bệnh nhân có những cái sa sút.
Tâm thần nhất định.
Vì vậy nên là trong cái điều trị.
Thì chú trọng nhất là cái vấn đề là nâng cao.
Thể trạng cho bệnh nhân.
Cũng như là điều trị các triệu chứng đi kèm thôi.
Thì hiện tại là mình có 22 nhân lực.
Trong đấy là có 5 bác sĩ.
Điều dưỡng cũng như là 7 nhân viên phục vụ.
Và mỗi người thì làm.
Theo cái ca kíp được quy định.
Đảm bảo trong cái kíp trực của mình.
Luôn luôn có đầy đủ bác sĩ.
Cũng như điều dưỡng và nhân viên phục vụ.
Trung bình một ngày là mình sẽ làm 8.
Tiếng ở trong.
Hiện tại thì bệnh nhân tâm thần thì cái hành vi.
Họ không được như người bình thường.
Có những cái hành vi họ kích động cũng như là.
Họ có những cái sa sút tâm thần.
Họ sẽ không chịu mà.
Không được như ngày bình thường.
Nói họ không được nên bắt buộc là mình phải.
Khóa bệnh nhân tâm thần lại để mình quản lý bệnh nhân.
Ở đây mình không thể mà bắt bệnh nhân tâm thần.
Thực hiện 5K được.
Bởi vì là.
Bệnh nhân tâm thần nó không giống người bình thường.
Bình thường họ không.
Họ không làm chủ được hành vi cũng như là.
Cái suy nghĩ như.
Nhất là bệnh nhân ở khoa mình lại rất là sa sút.
Vì vậy nên là nói.
Thì không thể thực hiện được 5K.
Cố gắng nhất để cho các những cái bệnh nhân.
Mà họ có tỉnh táo.
Họ ý thức nó tốt và.
Tư duy họ cũng tốt hơn những cái bệnh nhân sa sút ấy.
Thì mình sẽ.
Cho bệnh nhân đeo khẩu trang.
Còn những bệnh nhân còn lại.
Thì mình sẽ cố gắng để sắp xếp.
Để cho bệnh nhân có cái khoảng cách nhất định.
Bệnh nhân tâm thần thì.
Đương nhiên là có những cái cơn kích động.
Có thể là.
Bất kỳ lúc nào.
Bệnh nhân có những hành vi kích động mà không kiểm soát.
Như thế là có thể hay.
Có thể tấn công nhân viên y tế.
Họ có thể lột khẩu trang hoặc lột đồ bảo hộ cho mình.
Thì nó sẽ tăng cái nguy cơ lây nhiễm.
Cửa bình thường là bệnh nhân.
Kích động bệnh nhân đã.
Đập cả cái cửa.
Nhắn kích động.
Có thể đập cửa nên là lúc nào.
Trong tua trực cũng phải đảm bảo số lượng người.
Đây là một bệnh nhân.
Mà mình phải cho bệnh nhân ở một phòng.
Bởi vì bệnh nhân rất là kích động.
Bệnh nhân kích động và bệnh nhân có thể đánh hết.
Toàn bộ những người ở cùng phòng.
Chỉ nằm được một mình.
Còn nếu ở bệnh nhân khác là bệnh nhân có thể đánh.
Cũng như là.
Ở cái bệnh nhân này khó khăn ở một chỗ là.
Bệnh nhân không tự tắm giặt.
Không chịu đi tắm.
Là thường thường.
Đến cái giờ tắm là nhân viên y tế rất là cực.
Nên là phải cách ly riêng.
Bệnh nhân một cái phòng như vậy.
Cái này không phải cách ly vì Covid.
Mà là cách ly vì tâm thần.
Khi mà bệnh nhân tâm thần kích động.
Việc đầu tiên của mình là phải trấn an.
Và mình phải cố định bệnh nhân lại.
Để tránh gây nguy hiểm cho nhân viên y tế.
Cho bệnh nhân xung quanh.
Nhưng mà hơn nữa là gây nguy hiểm cho chính bản thân bệnh nhân nữa.
Đối với bệnh nhân tâm thần.
Bình thường chăm sóc đã là rất khó rồi.
Thì đối với bệnh nhân tâm thần mắc Covid.
Thì công tác chăm sóc đối với bệnh nhân thì càng khó khăn hơn.
Thì bệnh nhân không có tự chăm sóc bản thân được.
Nhân viên của khoa.
Thì phải buộc phải chăm sóc cho bệnh nhân.
Từ đời sống cho đến là.
Chăm sóc và dinh dưỡng.
Thì bệnh nhân có thể là.
Phải tắm rửa cho bệnh nhân.
Có những bệnh nhân là gia đình ở rất là xa.
Thì không có người thân ở bên cạnh là một khó khăn.
Là một cái thiếu thốn đối với bệnh nhân.
Thì chúng tôi phải cố gắng hết sức.
Để tạo cái niềm tin cho bệnh nhân.
Tạo cái sự tin tưởng của bệnh nhân đối với nhân viên.
Tôi coi như bệnh nhân là người nhà của mình.
Để mình chăm sóc bệnh nhân.
Thì bệnh nhân có niềm tin.
Mình để yên tâm uống thuốc.
Anh Cương.
để nhanh chóng khỏi bệnh.
Để tái hòa nhập cộng đồng.
Bình thường khi mà mình chưa đi làm trong bệnh viện tâm thần ấy.
Thì mình nghe thấy họ mình cảm thấy là sợ.
tại vì mình cũng nghe thấy tâm thần là mình sợ đó
Nhưng mà khi mà vào trong đây.
Khi mà mình chăm sóc họ.
Mình hiểu được cái lý do tại sao mà họ như vậy.
Đôi khi có những hoàn cảnh.
Rồi có những cái căn bệnh.
Bẩm sinh này mình cảm thấy mình rất là.
Cảm thấy rất là thương họ.
Và mình cảm thấy đồng cảm với họ rất là nhiều.
Họ giống như người nhà của mình vậy đó.
Nhiều lúc thì tụi em cũng mệt mỏi.
Tuy nhiên thì nhìn lại những hoàn cảnh của bệnh nhân.
Rồi nghĩ lại bệnh nhân mình chăm sóc này.
Mình cảm thấy thương họ.
Nên mình phải cố gắng tiếp.
Mong muốn lớn nhất ở đây.
Ngay lập tức bây giờ chỉ mong muốn cái khoa.
Khu điều trị C2 này là bệnh nhân.
Khỏi bệnh hoàn toàn về với các.
lúc đấy thì anh chị em sẽ được kể về gia đình